Thần tốc truy vết, xét nghiệm nhanh, khoanh vùng gọn, khẩn trương, đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm là những biện pháp cấp bách mà tỉnh Hà Giang đã và đang triển khai ngay khi liên tục ghi nhận các ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng trong 5 ngày vừa qua.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Giang vẫn tiềm ẩn những diễn biến hết sức phức tạp.
Hà Giang tập trung tổng lực kiểm soát chặt chẽ các nguồn lây, khoanh vùng dập dịch trong thời gian ngắn nhất, không để phát sinh ổ dịch mới.
Tỉnh Hà Giang cũng bám sát nghị quyết 128 của Chính phủ, không thực hiện phong tỏa các địa phương mà chỉ tiến hành phong tỏa khu dân cư, khu vực hẹp với tình hình hiện nay, cách ly y tế các đối tượng phù hợp để giảm khu vực phải cách ly, đảm bảo cung ứng đầy đủ nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân.
Tính đến ngày 29 tháng 10, thành phố Hà Giang ghi nhận trên 100 trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Lực lượng y tế đã test nhanh được hàng chục nghìn mẫu, truy vết tất cả các F0 và F1.
Để phân tích yếu tố dịch tễ, chủ động ngăn chặn dịch. Thành phố Hà Giang cũng yêu cầu tất cả các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, khu dân cư nêu cao tinh thần chống dịch với.